Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang triển khai các biện pháp nhằm tăng cường an ninh cho hội nghị thượng đỉnh của Liên minh quân sự này, dự kiến diễn ra trong 2 ngày 11 và 12 tháng 7 tới tại Litva.
Đến nay, 16 quốc gia thành viên NATO đã gửi tổng cộng khoảng 1.000 binh sĩ đến Litva để đảm bảo an ninh cho các nhà lãnh đạo tham dự hội nghị.
Nhiều nước cũng cung cấp các hệ thống phòng không tiên tiến mà các quốc gia Baltic còn thiếu.
Tổng thống Litva cho rằng nỗ lực của các đồng minh nhằm đảm bảo an ninh phòng không cho hội nghị thượng đỉnh NATO có nghĩa là liên minh quân sự này cần nhanh chóng thiết lập lực lượng phòng không thường trực ở các nước Baltic.
Theo ông, Litva sẽ làm việc với các đồng minh để thành lập một lực lượng luân phiên cho nhiệm vụ phòng không lâu dài sau khi sự kiện này kết.